Hiện nay trên địa bàn tỉnh Điện Biên chưa có trường hợp nào nghi nhiễm COVID-19.
Song công tác phòng chống dịch luôn được Bộ đội Biên phòng tỉnh chỉ đạo quyết liệt.
Trên tinh thần tuyệt đối không lơ là chủ quan.
Đồn biên phòng Sen Thượng là một trong hai đơn vị quản lý đoạn biên giới tiếp giáp với phía Trung Quốc.
Đơn vị đã tổ chức tuyên truyền giáo dục cho người dân tại các địa bàn biên giới giáp danh với Trung Quốc.
Áp dụng đầy đủ nghiêm ngặt các biện pháp bảo đảm vệ sinh môi trường, vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vệ sinh cá nhân, đồng thời cấp phát gần 2.000 khẩu trang y tế cho người dân trên địa bàn.
Tuy nhiên, một bộ phận người dân trên địa bàn hiểu về dịch bệnh còn hạn chế.
Chưa lường hết những nguy hiểm dịch bệnh COVID-19, mặc dù đã được tuyên truyền.
Khi tiếp nhận thông tin không chính thống lại hoang mang lo lắng.
Đường thì đeo khẩu trang, không tập tục đông người. Thứ hai là về vệ sinh rửa chân tay bằng xà phòng thường xuyên. Thứ ba nó là vệ sinh xung quanh trong cái bản và nhà ở thường xuyên quét dọn sạch sẽ. Để nâng cao nhận thức cho nhân dân trên khu vực biên giới, bảo đảm công tác phòng chống dịch tại vùng biên.
Bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên đã phối hợp với các cơ quan chức năng, cấp ủy chính quyền địa phương.
Quản lý chặt chẽ người từ các địa phương, thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch cũng như xử lý các tình huống xảy ra.
Từ khi được tuyên truyền thì quần chúng nhân dân đã nâng cao được cái trình độ hiểu biết về cái việc là phòng chống cái dịch.
Covid-19, tâm tư nguyện vọng của nhân dân thì cũng dần dần ổn định hơn.
Lúc đầu thì còn một số quần chúng nhân dân thì còn hoang mang.
Khi được cán bộ bộ đội biên phòng tuyên truyền thì hiện nay bây giờ cái nhận thức của nhân dân đã được nâng lên rất là nhiều.
Trong công tác phòng chống dịch thì chúng tôi cũng đã chủ động tham mưu cho Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh.
Thường xuyên có các công tác trao đổi với lực lượng bảo vệ biên giới của Trung Quốc.
Nhằm tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, thông báo tình hình dịch bệnh hai bên biên giới cho nhau biết.
Để phối hợp xử lý khi có tình huống xảy ra.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên tiếp tục liên hệ với các cơ quan chức năng cấp phát thêm các trang thiết bị chuyên dụng.
Như máy đo thân nhiệt, quần áo bảo hộ, dung dịch sát khuẩn khử trùng cho cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm việc.
Tại các cửa khẩu, đường mòn lối mở qua lại biên giới, đồng thời tăng cường công tác tuần tra kiểm soát chặt chẽ trên tuyến biên giới.
Những điểm có thể có người dân xuất nhập cảnh trái phép, kiên quyết không để dịch bệnh xâm nhập qua biên giới.